Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch Covid-19 ở các tỉnh thành phố trong cả nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có công văn khẩn về việc tăng cường kiểm soát.
Quản lý người từ các tỉnh thành có dịch về và đến tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các huyện, thị xã, thành phố yêu cầu tất cả người dân.
Từ các tỉnh thành có dịch về và đến tỉnh Bình Thuận phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS CoV 2 trong vòng 72 giờ. Trường hợp không có giấy xét nghiệm thì phải thực hiện xét nghiệm nhanh.
Có trả phí theo hướng dẫn của chốt kiểm soát dịch. Thời gian thực hiện bắt đầu từ 0 giờ ngày 5 tháng 7.
Sau khi vào địa bàn, người dân về và đến từ các tỉnh thành có dịch phải tiếp tục thực hiện cách ly y tế.
Theo quy định của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín của tỉnh.
Các đơn vị liên quan đến mua sắm xét nghiệm nhanh chóng để thực hiện và thu tiền xét nghiệm nhanh, đúng.
Bằng mức giá đã mua theo quy định của Bộ Y tế. Chốt kiểm soát dịch thực hiện xét nghiệm nhanh nếu đủ điều kiện.
Hoặc hướng dẫn người dân đến nơi thực hiện xét nghiệm nhanh nhưng phải đảm bảo có kết quả xét nghiệm âm tính.
Mới được phép vào địa bàn.